Thời gian qua, ngành y tế tỉnh Lào Cai đã tập trung nguồn lực, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đào tạo đội ngũ y bác sĩ có trình độ cao để khám chữa bệnh cho nhân dân.
Trong đó, việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh ngay tại tuyến cơ sở đã mang lại hiệu quả rất thiết thực.
Tiết kiệm chi phí và thời gian cho người dân, giảm thiểu tình trạng quá tải cho tuyến trên.
Đây là ca mổ nội soi được thực hiện tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bảo Thắng.
Một trong số ít những bệnh viện tuyến huyện trên địa bàn tỉnh Lào Cai có thể thực hiện kỹ thuật này.
Để có được thành quả đó, thời gian qua ngành y tế tỉnh Lào Cai đã tập trung đầu tư trang thiết bị hiện đại.
Đào tạo nâng cao trình độ chuyên môn cho đội ngũ y bác sĩ, từng bước làm chủ các kỹ thuật khó.

Đào tạo nâng cao trình độ chuyên môn cho các y bác sĩ, thời gian qua, ngành y tế tỉnh Lào Cai cũng chủ động xây dựng chương trình phối hợp giữa các bệnh viện tuyến huyện với bệnh viện tuyến trên.
Việc chú trọng nâng cao chất lượng y tế ngay từ tuyến cơ sở tại Lào Cai đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Giúp bệnh nhân tiết kiệm chi phí, góp phần nâng cao sức khỏe, mang lại niềm tin cho người dân, giảm thiểu tình trạng quá tải đối với các bệnh viện tuyến trên.